Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề xuất các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất. Trong đó có đề nghị tăng các chuyến bay đêm để tránh kẹt xe và giảm tải.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian gần đây, các trục đường ra vào khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã quá tải, thường xuyên xảy ra ùn tắc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân và hoạt động của sân bay.
Dự báo nhu cầu đi lại tại khu vực này sẽ tiếp tục tăng cao, nhất là trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị thực hiện ngay giải pháp điều tiết chuyến bay giữa khung giờ cao điểm và khung giờ thấp điểm.
Cụ thể là tăng cường các chuyến bay đêm từ 22 giờ đến 5 giờ sáng và hạn chế tăng các chuyến bay vào ban ngày từ 6 giờ đến 22 giờ, nhất là trong dịp Tết.
Trước đó, tại cuộc làm việc với sân bay Tân Sơn Nhất vào cuối tháng 12 vừa qua, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lê Văn Khoa cũng đã đề nghị.
Sân bay Tân Sơn Nhất tổ chức bay đêm ngay ngày thường chứ không phải đợi đến cao điểm Tết.
Ngoài ra, sân bay cần có giải pháp nâng tỷ lệ làm thủ tục qua mạng lên 50% trong thời gian tới.